Tại tỉnh Phú Yên đã diễn ra lễ bế mạc và trao giải kỳ thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc năm 2000.
Tham dự kỳ thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc năm 2015.
Có 80 đoàn đến từ các học viện, trường đại học cao đẳng và các trường trung học phổ thông chuyên trên cả nước.
Tham gia thi môn đại số và giải tích.
Kết quả có 67 giải nhất, 116 giải nhì, 156 giải ba được trao cho các học sinh sinh viên.
Theo Chủ tịch Hội Toán học Việt Nam, năm nay số lượng thí sinh và trường đăng ký tham gia nhiều hơn các năm trước là điều đáng mừng.
Các học sinh sinh viên rất tự tin, hiểu bài thi và có nhiều lời giải khá độc đáo.
Tuy nhiên cũng có không ít bài thi điểm số còn thấp.
Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc không chỉ là sân chơi để học sinh sinh viên thỏa lòng đam mê và tri thức toán học.
Mà còn là nơi gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm của giảng viên các học viện, trường đại học, cao đẳng trong cả nước.
Kỳ thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc năm 2018 sẽ được tổ chức tại tỉnh Quảng Bình.